Sản xuất nông nghiệp công nghệ cao hướng tới nền nông nghiệp phát triển bền vững là chủ đề của hội chợ triển lãm nông nghiệp quốc tế lần thứ 18 năm nay diễn ra tại Đà Nẵng từ ngày 28 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7.
Triển lãm trưng bày các mô hình sản xuất, sản phẩm nông sản xuất khẩu có uy tín trên thị trường cùng hơn 200 gian hàng trong nước và quốc tế.
Được bố trí theo tiêu chuẩn đặc biệt nhằm giới thiệu sản phẩm nông nghiệp chất lượng cao của các nước cũng như các tỉnh, thành phố trong cả nước tới người tiêu dùng, du khách trong và ngoài nước. Mong muốn của các công ty là đưa đến những sản phẩm thật là tốt để bảo vệ sức khỏe cho người tiêu dùng. Thứ hai là chúng tôi, đây là một cơ hội tốt cho chúng tôi để phát triển cái thương hiệu của chúng tôi. Và chúng ta cũng phải có những cái hợp tác với các.